Chính quyền các địa phương đã chủ động sử dụng nguồn kinh phí dự phòng để phục vụ công tác phòng chống dịch và hỗ trợ tiêu hủy lợn kịp thời.
Đồng thời tổ chức hội nghị bàn các giải pháp thúc đẩy chăn nuôi gia súc, gia cầm và thủy sản nhằm bù đắp thiệt hại do dịch tả lợn châu Phi gây ra.
Tại Hà Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu các địa phương rà soát, thống kê chi tiết số liệu về số hộ, số lượng lợn đã tiêu hủy.
Đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân về dịch bệnh, thực hiện nghiêm quy trình xử lý theo đúng hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Khuyến cáo người dân không mở rộng tái đàn khi chưa có khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Các địa phương sẵn sàng chuẩn bị các điều kiện bảo đảm tái đàn khi đủ điều kiện.
Tuyên truyền vận động khuyến khích người dân chuyển đổi từ chăn nuôi lợn sang chăn nuôi gia cầm, thủy cầm.
Sở Tài chính, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn rà soát các chương trình.
Đề án phát triển nông nghiệp, sớm triển khai ứng tiền hỗ trợ cho người dân bị thiệt hại do dịch tả lợn châu Phi với mức giá phù hợp.
Ngày 30 tháng 5, Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã hoàn tất chi trả số tiền hỗ trợ 1,2 tỷ đồng.
Cho hai hộ dân có lợn bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Trong khi đó đã có thêm 4 ổ dịch tả lợn châu Phi vừa mới được phát hiện tại 4 xã thị trấn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Sau khi phát hiện các ổ dịch mới, chính quyền các địa phương và ngành chức năng đã nhanh chóng tiêu hủy số lợn nhiễm bệnh theo quy định.
Đồng thời tổ chức phun xịt hóa chất khử trùng và tuyên truyền hướng dẫn người dân phòng chống dịch để tránh việc lây lan.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang có 11 xã, thị trấn phát hiện dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày.
Còn tại Phú Thọ, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh cho biết, sau 15 ngày xuất hiện dịch tả lợn châu Phi tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh.
Số lượng lợn mắc bệnh và bị tiêu hủy là trên 2 con.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, các địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền để người chăn nuôi cẩn trọng, không tái đàn ồ ạt.
Tiếp tục hướng dẫn người chăn nuôi thực hiện các biện pháp phòng dịch, nhất là việc thực hiện 5 không, không giấu dịch, không mua bán vận chuyển lợn bệnh chết.
Không giết mổ tiêu thụ thịt lợn bệnh chết, không vứt lợn chết ra môi trường, không sử dụng thức ăn dư thừa chưa qua xử lý nhiệt.
Tỉnh Phú Thọ hiện có khoảng 670 con lợn và ước số lợn đến tuổi xuất bán khoảng 119 con.